Gian dối trong lời khai, trong suốt nửa tháng qua, công an thành phố Đà Nẵng đã tích cực điều tra.
Và có đủ chứng cứ để khẳng định kẻ chủ mưu gây án trong vụ việc này là Mai Xuân Tú, 49 tuổi.
Trú tại quận Sơn Trà. Cụ thể vào đêm ngày 19 tháng 10, Tú là chủ cơ sở nước đá có đến đặt vấn đề.
Với chủ quán nhậu Dê Nghĩa về việc nhập mua nước đá, tuy nhiên không được đồng ý. Quá bực tức.
Tú đã gọi đàn em của mình là nhóm thanh niên trên tới đập phá quán nhậu. Khi công an vào cuộc.
Tưởng rằng khi gọi đàn em mình đến đầu thú, Tú đã thoát tội. Tuy nhiên đến tối ngày 8 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã có đủ chứng cứ để khẳng định hành vi phạm tội.
Của kẻ chủ mưu, đồng thời khởi tố bắt giam đối với Mai Xuân Tú về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Nỗ lực của công an thành phố Đà Nẵng trong quá trình chứng minh hành vi.
Phạm tội của kẻ chủ mưu này đang khẳng định Đà Nẵng không chứa chấp những hành vi mang tính chất.
Côn đồ, bảo kê địa bàn. Những hành động như trên sẽ được xử lý nghiêm và dứt điểm.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức ghi số lô đề được thực hiện rất tinh vi qua điện thoại vừa bị công an.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu triệt phá và hiện công an thành phố Bạc Liêu đã khởi tố vụ án.
Để điều tra làm rõ. Trước đó vào ngày 6 tháng 11, qua tin báo của quần chúng.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang đối tượng Trần Quốc Tuấn sinh năm 1978.
chú khóm 8 phường 1 thành phố Bạc Liêu, đang có hành vi ghi số lô đề tại nhà một người dân.
Trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một điện thoại di.
Động chứa nhiều file ghi âm hình ảnh phơi đề của nhiều người dân trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Với tổng số tiền phơi trên 100 triệu đồng. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng.
Tuấn thường xuyên hoạt động ghi số lô đề cho nhiều người dân thông qua điện thoại di động.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án và lệnh tạm giữ.
Hình sự đối với Thái Thị Mỹ Trên, sinh năm 1965, trú phường 7, thành phố Bạc Liêu để điều tra làm.
Rõ hành vi đánh bạc. Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định trong khoảng thời gian từ ngày 3.
Đến ngày 6 tháng 11 năm 2019, đối tượng trên đã hoạt động ghi số đề cho nhiều người dân trên.
Địa bàn thành phố Bạc Liêu với tổng số tiền phơi trên 65 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây thì lực lượng công an các đơn vị địa phương đã liên tiếp triệt xóa được rất nhiều.
Các tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, xử lý nhiều đối tượng nam nữ ở nhiều độ tuổi khác.
Nhau và chủ yếu là giới trẻ, thậm chí là dưới 18 tuổi. Trong đó có Đắk Lắk, chỉ tính từ tháng 10.
Năm 2018 cho đến nay, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã nhiều lần kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự như các quán bar, quán karaoke và phát hiện hàng trăm trường hợp dương tính với chất ma túy.
Để đột kích kiểm tra và truy bắt quả tang tại các tụ điểm như thế này, lực lượng công an đã mất rất nhiều.
Thời gian trinh sát, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ. Tại các điểm vui chơi này, các đối tượng luôn sử dụng.
Những người đã có tiền án tiền sự làm nhiệm vụ cảnh giới từ xa hoặc ngụy trang đóng vai nhân viên của quán.
Để mua bán, giao dịch ma túy.
Và tổ chức cho khách sử dụng ngay tại quán.
Điểm, đặc biệt là của một số các cái quán, quán bar, karaoke, vũ trường kinh doanh có điều kiện lợi dụng.
Thì trong thời gian vừa qua hoạt động hết sức là phức tạp.
Năm ngoái, mỗi lần chúng tôi thực hiện một vài ba cái địa điểm thì nơi nào mà nhiều nhất thì cỡ khoảng 15.
15 đến 20 trường hợp.
Nhưng hiện nay là có 3 cái địa điểm mà đã 88 cái trường hợp dương tính ma túy.
Như vậy, so sánh cái thực tế thì như vậy là có sự là hoạt động này rồi lôi kéo có sự tăng lên.
Cũng là chứa chất một cái vấn đề rất là phức tạp.
Điều đáng nói, phần lớn đối tượng thường xuyên lui tới các quán bar hay quán karaoke.
đều là thanh thiếu niên ở độ tuổi từ mười sáu đến hai mươi năm
Trong đó có nhiều em đang là học sinh cấp ba.
Sau khi sử dụng ma túy, phê thuốc, các đối tượng còn tỏ thái độ chống đối thách thức.
Lực lượng chức năng.
Do hôm qua đi lên thăm chị thì đi qua quán bar G9.
Thì vô đó chơi được hồi lâu thì bọn em đã sử dụng bóng cười.
Bọn em sử dụng bóng cười trong 12 giờ 5 phút bị công an ập vô bắt.
Thì em mua ma túy chủ yếu là sử dụng.
Bên cạnh đó, nếu mà dư thì ai có người quen mà có nhu cầu không biết chỗ lấy.
Thì em sẽ để lại cho người đó.
Giá mua em là 300 ngàn.
Em lấy lại là giá 350.
Khi mà người ta hỏi em, người ta sẽ gọi điện thoại cho em.
Thì em sẽ hẹn ra một nơi nào đó.
Ví dụ vô toilet hoặc là em kêu người ta qua lấy.
Chỉ tính riêng từ tháng 10 năm 2018 đến nay.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã nhiều lần kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự như quán bar, karaoke.
Và phát hiện khoảng 200 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Cơ quan công an đã khởi tố gần 20 đối tượng.
Về các hành vi chứa chấp việc sử dụng, tàng trữ, mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Số lượng thanh niên, đặc biệt là cái độ tuổi dưới 16 tuổi.
Mà tham gia vào cái con đường này.
Thì cái cơ bản nhất là cái quản lý của gia đình.
Cái thứ hai là môi trường của xã hội.
Ví dụ trường học, rồi là đoàn đội, rồi là thanh niên.
Rồi các hội đoàn thể của tại địa phương.
Nhưng cái chính là cái nội lực của từng cái cá nhân một.
Trong quá trình sinh sống ở gia đình.
Ở địa phương, ở trường học.
Là không tự chủ được mình.
Rồi bị tác động.
Mà trong cái quá trình tác động.
Thì những cái loại thuốc này thuốc nọ nó khác.
Nhưng mà riêng ma túy.
Là khi mà đã sử dụng một lần đầu.
Thì cũng có những cái trường hợp mà nó rủ rê.
Nó nói là thử cho biết.
Thế chỉ cần dính một lần một là lần sau.
Là rút chân không ra.
Cùng với việc tấn công vào các điểm nóng.
Như vũ trường, quán bar, karaoke trên địa bàn.
Để ngăn chặn tội phạm ma túy của lực lượng công an.
Thì việc quan tâm, giáo dục, tuyên truyền con em mình.
Tránh xa với chất ma túy.
Là trách nhiệm của mỗi gia đình.
Có như vậy mới góp phần ngăn ngừa tình trạng.
Thanh thiếu niên sử dụng ma túy như hiện nay.
Một vụ cháy lớn tại ngôi biệt thự.
Rộng khoảng 500 m hai vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Trên đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Đà Nẵng.
Đám cháy xuất phát ở tầng hầm làm gara.
Và rất may chủ nhà phát hiện.
Kịp thời đưa nhiều xe ô tô ra ngoài.
Cụ thể, vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ 15 phút cùng ngày.
tại căn biệt thự số năm trăm mười năm nghìn ba trăm năm mươi năm
53 55 57 trên đường Nguyễn Tất Thành.
Thuộc địa bàn phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Căn biệt thự có 3 tầng.
Trong đó tầng hầm để nhiều ô tô của gia đình.
Vào thời điểm xảy ra vụ cháy.
May mắn mọi người đều ở nhà.
Nên đã kịp thời đưa xe ra ngoài.
Tránh được thiệt hại đáng kể về tài sản.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Quận Hải Châu đã điều động phương tiện.
Cùng hơn 20 cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ.
Đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tiếp sau đây biên tập viên Thu Hương.
Sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Các thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.